Để sẵn sàng lên các phương án bảo vệ cho sự kiện chính trị đầy quan trọng này, sáng nay lực lượng công an thủ đô đã tổ chức lễ ra quân, bảo đảm an ninh trật tự trên toàn thành phố.
Các chiến sĩ công an thủ đô đã sẵn sàng với quyết tâm bảo vệ an toàn tuyệt đối cho hội nghị thượng đỉnh sắp diễn ra trong những ngày sắp tới.
Theo đó, Công an thành phố Hà Nội huy động hàng nghìn cán bộ, chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các quận huyện ứng trực 24 trên 24 tới khi kết thúc hội nghị.
Ban giám đốc Công an tp Hà Nội yêu cầu phòng cảnh sát giao thông đảm nhiệm dẫn đường cho các đoàn khách quốc tế Mỹ và Triều Tiên trong quá trình di chuyển tham dự hội nghị.
Chốt chặn tại các nút giao trọng điểm, cửa ngõ thủ đô, lên kế hoạch phân luồng phương tiện phục vụ thượng đỉnh.
Cảnh sát trật tự, cảnh sát cơ động, bảo vệ tại khu vực diễn ra hội nghị, nơi nghỉ của các đoàn khách quốc tế.
Ngoài ra, Công an thành phố Hà Nội duy trì nhiều tổ công tác thường phục, thực hiện nhiệm vụ giả soát, giữ an ninh trật tự quanh khu vực sẽ diễn ra các hoạt động trong hội nghị.